Trước tình hình phức tạp của dịch Covid-19, Sở Y tế tp hcm cho biết chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Lớn nhất tại thành phố được ra quân từ ngày 19 tháng 6, nhưng đồng loạt tiêm từ ngày 21 tháng 6.
Mục tiêu tiêm 836 liều trong vòng 5 ngày với hơn 900 đội tiêm trên 230 điểm tiêm.
Chiến dịch kết thúc trước ngày 27 tháng 6.
Theo Sở Y tế thành phố, ngày 21 và 22 tháng 6, đồng loạt thực hiện chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được tổng cộng hơn 154 liều.
Trong đó tiêm vaccine covid mười chín tại các điểm tiêm cộng đồng là 48.800 liều.
Có 12 người hoãn tiêm sau khi khám sàng lọc, 50 người phản ứng sau tiêm 30 phút nhưng tất cả đã ổn định.
trong khi đó tp hcm cũng đã tiêm vaccine covid mười chín tại khu công nghiệp khu chế xuất là hơn một trăm linh năm sáu trăm linh liều
105.600 liều.